Tại Hà Nội hôm qua, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI phối hợp với Bộ Tài chính đã tổ chức hội thảo đối thoại về chính sách và thủ tục hành chính thuế và hải quan năm 2015.
Tại hội thảo, các đại biểu đã thông tin tuyên truyền về các chính sách và thủ tục hành chính mới trong lĩnh vực thuế, hải quan, các giải pháp giải quyết các khó khăn, vướng mắc, tạo môi trường thuận lợi cho các hoạt động của doanh nghiệp và tăng cường quan hệ hợp tác giữa doanh nghiệp với các cơ quan thuế, hải quan.
Bên cạnh đó, các đại biểu cũng phản ánh một số khó khăn vướng mắc mà các doanh nghiệp đang gặp phải như việc chậm quyết toán thuế khi tiến hành giải thể doanh nghiệp.
Thời gian từ khi ban hành một số chính sách tới lúc có hiệu lực thi hành thường ngắn, dẫn tới việc doanh nghiệp ít có sự chuẩn bị kỹ càng.
Việc tập huấn về thi hành chính sách pháp luật thuế còn hạn chế, dẫn tới doanh nghiệp không kịp cập nhật và không đủ thời gian điều chỉnh hoạt động kinh doanh.
Trả lời băn khoăn của các doanh nghiệp, đại diện Bộ Tài chính đã cam kết sẽ tiếp tục cải thiện mạnh mẽ những chính sách thuế và hải quan nhằm tạo môi trường kinh doanh tốt nhất cho doanh nghiệp phát triển.
Đồng thời, khẳng định các ý kiến của doanh nghiệp sẽ góp phần giúp các cơ quan thuế và hải quan hoàn thiện những chính sách của mình.